Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã có cuộc gặp riêng với Tổng thống Indonesia Joko Widodo.
Sau cuộc gặp riêng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tiến hành hội đàm với Tổng thống Indonesia.
Tổng thống Joko Widodo nhiệt liệt chào mừng Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam thăm chính thức Cộng hòa Indonesia.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng khẳng định Việt Nam đặc biệt coi trọng và dành ưu tiên cao cho việc duy trì và phát triển quan hệ hữu nghị truyền thống và hợp tác nhiều mặt với Indonesia.
Hai bên cho rằng mối quan hệ hữu nghị truyền thống giữa hai nước được Chủ tịch Hồ Chí Minh và Tổng thống Sukarno đặt nền móng và các thế hệ lãnh đạo nhân dân hai nước dày công vun đắp đang phát triển mạnh mẽ trên nhiều lĩnh vực.
Hai nhà lãnh đạo nhất trí tiếp tục duy trì thường xuyên các chuyến thăm, cam kết phối hợp chặt chẽ với nhau trong vấn đề chống khủng bố, tội phạm mạng, buôn bán người, tích cực đẩy nhanh và sớm kế hoạch thúc đẩy đàm phán phân định vùng đặc quyền kinh tế.
Hai nhà lãnh đạo nhấn mạnh sự cần thiết phải thúc đẩy mạnh mẽ hợp tác kinh tế thương mại, đầu tư, phấn đấu sớm đưa kim ngạch thương mại hai chiều đạt 10 tỷ đô la Mỹ.
Tại cuộc hội đàm, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và Tổng thống Joko Widodo khẳng định tầm quan trọng của việc duy trì hòa bình ổn định trong khu vực, đảm bảo an ninh, an toàn, tự do hàng hải và hàng không ở Biển Đông.
Ngay sau hội đàm, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và Tổng thống Joko Widodo đã chứng kiến các văn kiện hợp tác giữa hai nước, bản ghi nhớ về hợp tác giáo dục giữa chính phủ hai nước, bản ghi nhớ về hợp tác phát triển thông tin giữa Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Việt Nam với Bộ Phát triển Làng xã các vùng khó khăn và nhập cư Indonesia, bản ghi nhớ hợp tác về lĩnh vực than giữa Bộ Công Thương Việt Nam và Bộ Năng lượng và Tài nguyên khoáng sản Indonesia, bản ghi nhớ về hợp tác sử dụng khí ga tại khu vực biên giới giữa Bộ Công Thương Việt Nam và Bộ Năng lượng và Tài nguyên khoáng sản Indonesia, bản ghi nhớ hợp tác giữa Bộ Tư pháp Việt Nam và Bộ Tư pháp Nhân quyền Indonesia.
Tăng cường hợp tác giữa Cảnh sát biển Việt Nam và Indonesia. Sau hội đàm, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và Tổng thống Indonesia Joko Widodo đã họp báo thông báo kết quả. Tổng Bí thư tin tưởng rằng việc thực hiện tốt các nhận thức chung đạt được và các phương hướng biện pháp hợp tác sẽ thúc đẩy quan hệ song phương Việt Nam Indonesia phát triển mạnh mẽ, đem lại lợi ích thiết thực cho nhân dân hai nước, góp phần tăng cường đoàn kết và gắn kết giữa các quốc gia thành viên của cộng đồng ASEAN, đóng.